Sáng nay 16 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Tới dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng dự còn có các đồng chí bí thư Trung ương Đảng, đại diện các đơn vị của quân đội và một số bộ ngành, cơ quan trung ương, các thế hệ cán bộ, nhân viên, chiến sĩ, cơ quan Tổng cục Chính trị qua các thời kỳ.
Trong suốt 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn bám sát đường lối cách mạng, nhiệm vụ xây dựng quân đội, tích cực chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân lập nên những chiến công trói lọi trong lịch sử đấu tranh giải phóng dân tộc.
Qua đó góp phần xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, làm cơ sở để nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu, bảo đảm quân đội nhân dân Việt Nam hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng chúc mừng những thành tích, sự trưởng thành lớn mạnh của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Với những thành tích đặc biệt xuất sắc, có đóng góp to lớn vào quá trình xây dựng phát triển của quân đội và nhiệm vụ quân sự quốc phòng, Tổng cục Chính trị đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.